Với mong muốn truyền tải ý nghĩa tầm vóc giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ đến các em học sinh một cách hiệu quả.
Các nhà trường đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực có ý nghĩa nhằm đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ về ý nghĩa của chiến thắng lịch sử này.
Sau quá trình tìm hiểu, nghiên cứu tài liệu kỹ lưỡng, các em học sinh thuộc câu lạc bộ tìm hiểu lịch sử.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam đã lên ý tưởng xây dựng kế hoạch và cùng nhau dàn dựng sân khấu.
Tập luyện các tiết mục để thực hiện chuyên đề Điện Biên Phủ niềm tin chiến thắng.
Hình ảnh chiến đấu đầy gian khổ hy sinh nhưng cũng không kém phần oanh liệt của thế hệ cha ông.
Ý nghĩa lịch sử của một chiến dịch huyền thoại đã để lại nhiều dư âm và niềm xúc động trong thế hệ trẻ của trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Buổi sinh hoạt chuyên đề Điện Biên Phủ niềm tin chiến thắng đã tạo nên sợi dây kết nối bền chặt giữa quá khứ, hiện tại và tương lai.
Khi những dấu ấn lịch sử hào hùng của dân tộc đã khơi dậy nhiệt huyết ở những hạt giống đỏ đầy triển vọng.
Đó là phương pháp giáo dục được trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam vận dụng nhằm khơi nguồn cảm hứng tìm hiểu lịch sử.
Trao dồi bản lĩnh chính trị, phát huy tinh thần tiên phong sáng tạo của đảng viên trẻ trong tương lai.
Tại Hà Nội, UBND quận Hoàn Kiếm phối hợp với các đơn vị cá nhân vừa tổ chức lễ khai mạc dự án nghệ thuật công cộng trên cầu đi bộ Trần Nhật Duật.
Kết nối dự án nghệ thuật công cộng Phúc Tân và Trung tâm Nghệ thuật 22 Hàng Buồm, thành phố Hà Nội.
Cầu đi bộ trên phố Trần Nhật Duật là một lối giao thông đi bộ kết nối khu phố cổ và khu vực Phúc Tân, cửa khẩu Thanh Yên thuộc quận Hoàn Kiếm.
Qua quá trình sáng tạo, các nghệ sĩ đã biến cầu đi bộ Trần Nhật Duật thành không gian nghệ thuật ánh sáng với chủ đề nước lung linh.
Tạo nên không gian sinh động, thu hút hơn cho những người qua đường. Các sản phẩm trang trí của dự án được sử dụng từ vật liệu tái chế.
Tôi muốn là thứ nhất là để giới thiệu về cái lịch sử, cái vai trò của sông Hồng đối với thủ đô Hà Nội, gắn với các cái nghề thủ công và cái hoạt động của người dân trong khu phố cổ giai đoạn trước.
Các cái vật dụng ở trong dự án lần này là những cái sản phẩm tái chế.
Để nâng cao cái nhận thức của cộng đồng.
Dự án chính thức khánh thành vào tối ngày 3 tháng 5 đã thu hút rất nhiều sự chú ý quan tâm của du khách, kích thích thói quen đi bộ khám phá các di sản văn hóa nghệ thuật trong đô thị.
Thưa quý vị, nhạc sĩ Phạm Duy đã để lại cho nền nghệ thuật nước nhà một gia tài âm nhạc đồ sộ khoảng 2.000 tác phẩm ở rất nhiều thể loại âm nhạc với rất nhiều chất liệu.
Trải dài suốt hơn nửa thế kỷ hoạt động sáng tác.
Nhằm lan tỏa giá trị văn hóa của các ca khúc của nhạc sĩ.
Vừa qua, ca sĩ Diệu Hà đã đầu tư nhiều công sức và tâm huyết thực hiện MV có chủ đề tình ca, đồng thời công bố dự án âm nhạc về tình yêu với quê hương đất nước.
Thông qua MV Tình ca, Diệu Hà đã kể câu chuyện gắn với thế hệ trẻ hôm nay.
Mỗi người theo đuổi một ước mơ nhưng họ cùng chung tình yêu tiếng Việt, yêu quê hương đất nước.
Và những ca từ của bài hát tình ca như tiếng nước non từ thuở nào gắn quyện với những thanh âm, sắc màu của cuộc sống hiện đại.
Nối gần quá khứ và hiện tại.
Xóa đi khoảng cách về thời gian.
Đưa ca khúc đến gần với thế hệ trẻ trong tình yêu nước non, tự hào về văn hóa lịch sử hào hùng của cha ông.
Qua phần hòa âm phối khí của nhạc sĩ Nguyễn Hữu Vượng, MV Tình ca không chỉ góp thêm một thanh âm mới cho bản hòa ca nhiều màu sắc của âm nhạc Phạm Duy.
Mà còn góp thêm một tiếng nói yêu thương, tự hào của một người con nước Việt, lan tỏa tình yêu, niềm tự hào và khát vọng hòa bình, đoàn kết dân tộc.
Ngoài ra, Tình ca cũng là sản phẩm âm nhạc mở đầu cho dự án âm nhạc Phạm Duy mang tên Nghìn trùng xa cách của Diệu Hà.
Nằm ở thôn Đồng Nà, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Điều làm nên sự khác biệt của làng củi lũ chính là tất cả vật liệu chế tác được tận dụng từ những thanh củi trôi theo dòng nước lũ từ thượng nguồn đổ về hạ du.
Ý tưởng sáng tạo của anh Lê Ngọc Thuận và bàn tay khéo léo của người thợ làng mộc Kim Bồng ở thành phố Hội An đã tái sinh những thanh củi.
Thành những con vật ngộ nghĩnh mang tính nghệ thuật cao.
Qua đó, truyền tải nghệ thuật tái sinh và sự phát triển du lịch bền vững đến với du khách.
không gian trưng bày tái sinh này không chỉ định vị thêm một điểm đến cho du khách
Tày của tỉnh Quảng Nam. Không gian trưng bày tái sinh này không chỉ định vị thêm một điểm đến cho du khách, mà còn qua đó thể hiện phần nào hành trình và định hướng phát triển du lịch xanh và bền vững hơn của tỉnh Quảng Nam.